Cập nhật những tin tức dự báo thời tiết, Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai.
Vừa có công văn gửi ban chỉ đạo phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn các tỉnh thành phố Bắc Bộ.
Bắc Trung Bộ, Tây Nguyên và Nam Bộ về chủ động ứng phó với mưa lớn, lốc, sét, mưa đá và nguy cơ xảy ra lũ quét sạt lở.
Theo tin từ Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, từ chiều tối ngày 20 và 21 tháng 5.
Ở Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ có nơi mưa vừa mưa to, có nơi mưa rất to.
Vùng núi, lượng mưa phổ biến từ 40 mm đến 70 mm, có nơi trên 80 mm.
Từ ngày 21 đến ngày 23 tháng 5, tiếp tục có mưa vừa mưa to và dông, có nơi mưa rất to với lượng mưa phổ biến 100 mm đến 200 mm cả đợt.
Có nơi trên 250 mm cả đợt, dự báo còn có khả năng kéo dài.
Từ ngày 20 đến ngày 23 tháng 5, ở khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ có mưa rào và dông.
Cục bộ có mưa to đến rất to với lượng mưa khoảng 20 mm đến 50 mm trong vòng 24 giờ, có nơi trên 80 mm trong vòng 24 giờ.
Trong mưa dông có khả năng xảy ra lũ quét, sạt lở đất tại các tỉnh vùng núi Bắc Bộ, Bắc Trung Bộ và ngập úng tại các khu vực trũng thấp.
Để chủ động ứng phó và giảm thiểu thiệt hại do mưa lớn, lốc, sét, mưa đá và gió giật mạnh, lũ, lũ quét và nguy.
cơ sạt lở đất, ngập úng có thể xảy ra, Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai đề nghị Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai.
Và tìm kiếm cứu nạn các tỉnh thành phố Bắc Bộ, Bắc Trung Bộ, Tây Nguyên và Nam Bộ theo dõi chặt chẽ các bản tin dự báo.
Cảnh báo thông tin kịp thời cho các cấp chính quyền, nhân dân để chủ động phòng tránh.
Với những dự báo về thời tiết như chúng tôi vừa cập nhật, người dân tại những khu vực có khả năng có mưa dông.
Cần lưu ý để có những lịch trình phù hợp và chuẩn bị áo mưa hoặc ô khi di chuyển.